và xây dựng giao thông phương thành

và xây dựng giao thông phương thành

Theo tinh thần nghị quyết 98 của Quốc hội vừa ban hành, Thành phố Hồ Chí Minh đang triển khai đề án sử dụng các mái nhà là tài sản công để lắp đặt hệ thống điện mặt trời mái nhà.
Tuy nhiên, theo phản ánh trên báo Sài Gòn Giải Phóng, do cơ chế phát triển còn nhiều bất cập, việc phát triển nguồn năng lượng sạch này vẫn còn nhiều điểm nghẽn.
Và trong lúc này, Hiệp hội Doanh nghiệp Thành phố Hồ Chí Minh kiến nghị thành phố cần có cơ chế khuyến khích điện mặt trời mái nhà của các nhà máy, xí nghiệp.
Dự án để tự dùng, không bán điện cho tổ chức cá nhân khác.
Nhưng được nối lưới với hệ thống điện quốc gia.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
Thời điểm này, theo bài viết trên báo Hà Nội Mới.
Các chuyên gia đưa ra nhiều thông tin khuyến nghị người mua nhà cần cân nhắc trước khi tiến hành giao dịch.
Cụ thể là người mua nên ưu tiên chọn dự án của chủ đầu tư uy tín, có đầy đủ hạ tầng và tiện ích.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
Theo ghi nhận trên báo Tiền Phong, các nhà trường áp quy chế thi, tổ chức coi thi.
Bố trí lực lượng giám sát như kỳ thi thật để nhằm đánh giá sát năng lực của học sinh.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
Tháng 3 hàng năm, màu trắng tinh khôi của hoa sơn tra.
Tức hoa táo mèo, phủ khắp núi rừng, tạo nên sức hút của bản Dẻo Cao với du khách gần xa.
Theo bài viết trên báo Nhân dân, Nậm Nghẹp rất cần một lộ trình để đầu tư.
Hướng dẫn và hỗ trợ cộng đồng cư dân nơi này cung cách làm việc du lịch thật sự bài bản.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
Cao điểm hè sắp tới, dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và 1 tháng 5 cận kề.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
Nhiều chặng tour cùng các hoạt động đa dạng được đưa ra với kỳ vọng tạo đột phá cho thị trường du lịch nội địa.
Theo khảo sát, nhóm tour du lịch biển Nha Trang, Phú Quốc, Vũng Tàu hay khám phá miền Bắc.
Luôn là đường tour được nhiều khách hàng ưa chuộng trong du lịch hè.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
đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé